Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh vừa tạm giữ hình sự 11 đối tượng cùng trú tại tỉnh Tây Ninh.
Để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Quá trình điều tra ban đầu xác định Nguyễn Trần Phước Tâm nợ tiền của một người tên là Kha.
Nên hai nhóm hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Vào tối ngày 6 tháng 11, Tâm rủ thêm nhóm bạn của mình gồm khoảng 14 người.
Chuẩn bị hung khí mua xăng về làm bom xăng.
Lúc này, nhóm của Tâm thấy một người trong nhóm kia có cầm một vật giống với súng.
Nên đã dùng cây ba chĩa nhọn để đâm khiến một người bị thương.
Lực lượng công an truy xét và triệu tập được 11 đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật khác có liên quan.
Sử dụng ma túy trong tầng hầm của một quán karaoke, 16 thanh niên đã bị công an.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tạm giữ hình sự.
Trước đó bất ngờ đột nhập vào quán karaoke Amigo số 44 đường Trần Khánh Dư.
Thành phố Đà Lạt, lực lượng công an đã phát hiện dưới hầm có 16 thanh niên.
Đang có biểu hiện phê ma túy.
Tại hiện trường có nhiều dụng cụ như là đĩa xứ, thẻ nhựa, viên thuốc nén màu xám.
Cùng với một ít chất màu trắng nghi là ma túy.
Qua test nhanh, 16 trên 16 người đều dương tính với chất ma túy.
Đáng chú ý, khu vực tầng hầm của quán karaoke này đã bị đình chỉ từ ngày 14 tháng 10.
Để đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy.
Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau đang tạm giữ Trần Hoàng Đông Chú.
Tại ấp Tân Trung, xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, vào đêm ngày 11 tháng 11, người dân phát hiện Trần Hoàng Đông có hành vi trộm cắp vỏ máy.
Nên đã tổ chức truy đuổi và báo cho lực lượng chức năng.
Đông đã cầm theo hung khí là một dao tự chế chống trả lại lực lượng công an.
Tuy nhiên, Đông đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Trần Hoàng Đông là đối tượng từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ đối tượng Long Kim Thanh.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt quả tang Thanh mang 7 kg pháo nổ.
Mang bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch tại địa bàn khu phố 7 phường Thống Nhất.
Qua đấu tranh, đối tượng Thanh khai nhận mua số pháo trên về bán kiếm lời.
Trên đường đi giao thì bị bắt.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang điều tra mở rộng và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Bích Hạnh, Phó Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm.
Cùng bị khởi tố với bà Hạnh còn có một số người khác.
Đây là diễn biến mới nhất trong quá trình điều tra bổ sung vụ án lừa đảo.
Lạm dụng chức vụ, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới, sản xuất hàng giả.
Buôn lậu, nhận hối lộ xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam liên quan đến công ty Thủ Đức House.
Bà Hạnh bị điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát.
Lãng phí theo điều 219 Bộ luật hình sự.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Còn tại Bạc Liêu, khi đang nhận hối lộ, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Châu Văn Mỹ đã bị cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang.
Cụ thể vào tối ngày 11 tháng 11, khi đang nhận hối lộ của một phụ nữ tại khách sạn.
Trên địa bàn thành phố Bạc Liêu, Châu Văn Mỹ đã bị bắt quả tang.
Được biết, ông Mỹ yêu cầu nữ bị can trong vụ án hình sự trộm cắp tài sản phải quan hệ tình dục.
Và đưa 100 triệu đồng thì sẽ cho hưởng án treo.
Thông tin về vụ việc đã được Chánh án Tòa nhân dân tỉnh Bạc Liêu xác nhận.
Liên quan đến vụ án hủy hoại rừng xảy ra vào năm 2021 tại huyện Sơn Hòa của tỉnh Phú Yên.
Vào sáng ngày hôm nay, công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố bắt tạm giam và khám xét chỗ ở.
Đối với Phan Thanh Hân chú tại huyện Tuy An.
Theo điều tra, Hân đã thuê nhiều nhân công mang theo công cụ máy móc đến khu vực thuộc khoảnh 3.
Tiểu khu 173 ở xã Sơn Long, huyện Sơn Hòa để phát dọn đốn hạ hàng loạt cây rừng tự nhiên.
Sau đó thì đốt khu vực rừng đã chặt phá, chuẩn bị trồng keo.
Kết quả giám định cho thấy tổng diện tích rừng Hân chủ mưu chỉ đạo hủy hoại là 1,9 ha.
Loại rừng tự nhiên, thiệt hại về lâm sản và môi trường hơn 253 triệu đồng.
Được biết, Hân từng nhiều lần bị xử phạt hành chính, phạt án tù treo về các hành vi liên quan đến khai thác, bảo vệ rừng.
Chiều nay thì một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua huyện Đồng Phú của tỉnh Bình Phước.
Khiến một người tử vong.
Vào khoảng 13 giờ chiều nay thì ông Nguyễn Văn Dần, trú tại thành phố Đồng Xoài. Này này yêu cầu mình quá.
Điều khiển xe máy từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Đắk Nông và đã xảy ra va chạm với xe ba gác.
Cú va chạm mạnh khiến ông Dần ngã vào lề đường và tử vong.
Sau đó, đang nói sau tai nạn thì tài xế xe ba gác tiếp tục điều khiển xe rời khỏi hiện trường.
Hiện cơ quan chức năng đang truy tìm chiếc xe ba gác, đồng thời khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Để chủ động trong việc phát hiện xử lý các hành vi vi phạm giao thông.
Cảnh sát giao thông tp hcm sẽ tăng cường ra soát các điểm có nguy cơ phát sinh hành vi đón trả khách không đúng.
Như các cây xăng, cửa hàng khu vực bến xe miền Đông cũ, ngã tư Thủ Đức, bến xe An Sương.
Bến xe miền Tây.
Cùng với công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật, nhiều tổ cảnh sát giao thông đã được triển khai.
Phối hợp với thanh tra giao thông vận tải lập kế hoạch chuyên đề tập trung xử lý tình trạng lập bến bãi.
Và điểm đón trả khách không đúng quy định.
Cùng với đó thì các thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, nhất là hệ thống giám sát trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến cửa ngõ, tuyến quốc lộ trọng điểm và khu vực đô thị cũng được tăng cường.
Để giám sát phát hiện vi phạm.
Liên quan đến việc tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài.
Vào ngày hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục thông tin về việc phê duyệt hồ sơ theo quy định.
Cụ thể thì Bộ đã hướng dẫn các đơn vị tổ chức cơ sở liên kết tổ chức thi khẩn trương hoàn thiện hồ sơ.
Để thẩm định, phê duyệt. Sau khi tiếp nhận hồ sơ đầy đủ thì Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sẽ ưu tiên tập trung xử lý nhanh chóng, phê duyệt tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ.
Đặc biệt là chứng chỉ IELTS trong một vài ngày tới.
Công an thị xã Hòa Thành của tỉnh Tây Ninh vừa tạm giữ hình sự 11 đối tượng cùng trú tại tỉnh Tây Ninh.
Để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Quá trình điều tra ban đầu xác định trước đó Nguyễn Trần Phước Tâm nợ tiền của người tên Quan Nhị Kha.
Không rõ lai lịch nên Kha nhờ cháu của Kha hẹn Tâm ra giải quyết mâu thuẫn tại khu vực cầu Ca.
13 huyện Dương Minh Châu.
Vào tối ngày 6 tháng 11.
Tâm rủ thêm nhóm bạn của mình khoảng 14 người chuẩn bị hung khí, mua xăng về làm bom xăng.
Trên đường đi thì tìm nhóm của cháu của Kha thì nhóm của Tâm gặp một nhóm đang chạy ngược chiều.
Nên dừng xe chặn đánh và phát hiện nhầm người.
Lúc này thì nhóm của Tâm thấy một người trong nhóm kia có cầm một vật giống súng.
Thế vậy Cao Huy Vũ dùng cây ba chĩa nhọn đâm khiến một người bị thương.
Lực lượng công an đã truy xét và triệu tập được 11 đối tượng, tạm giữ một cây kiếm tự chế.
Tám cây dựa, 6 cây ba chĩa nhọn, một lọ thủy tinh chứa xăng, một bình nhựa chứa xăng, hai xe mô tô và nhiều tăng vật khác.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng các đối tượng tội phạm hình sự, tội phạm ma túy thì có hành vi tàng trữ.
Sử dụng vũ khí nóng vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Qua việc triệt xóa các băng ổ nhóm tội phạm hình sự, các đường dây tội phạm ma túy đều cho thấy.
Hầu hết thì các đối tượng đều có hành vi tàng trữ và sử dụng các loại vũ khí nóng như súng quân dụng, dao kiếm.
Đích phục vụ hoạt động phạm tội của mình, gây nhiều khó khăn cho lực lượng công an khi đấu tranh triệt phá.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn, quản lý chặt chẽ các đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ đã bắt quả tang đối tượng Thẩm Quốc Hùng.
Sinh năm 1986, chú thị trấn Yên Lập, tỉnh Phú Thọ, có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã thu giữ tăng vật là các loại ma túy dạng thuốc lắc, ma túy đá và heroin.
Số ma túy này Hùng khai nhận để bản thân sử dụng và bán lẻ cho các đối tượng có nhu cầu. Được cái thông tin của quần chúng và cái thời gian gần đây thì đối tượng Hùng thì có cái biểu hiện lại tiếp tục bán ma túy, thì cái đội cũng đã lập kế hoạch và đề xuất lãnh đạo phòng PC04 cho đấu tranh, và sau khi mà đối tượng mất cảnh giác và mở cửa.
Thì các trinh sát đã ập vào bắt giữ đối tượng và trong thu giữ tại trên người đối tượng 5 gói heroin, một gói ma túy đá và một gói thuốc lắc.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thẩm Quốc Hùng.
Cơ quan công an đã thu giữ hai khẩu súng có chữ Made in China dài khoảng 17 cm.
10 viên đạn và 12 ống thép đựng đạn cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Những khẩu súng này từ loại súng đồ chơi có thân bằng kim loại, Hùng mua trên mạng.
Sau đó đặt mua thêm các linh kiện để chế tạo thành loại súng bắn đạn thể thao.
Có độ sát thương cao.
Hành vi của đối tượng Thẩm Quốc Hùng là rất nguy hiểm nếu không được kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Cũng theo cơ quan công an, các đối tượng tội phạm ma túy đều rất manh động và liều lĩnh.
Vì vậy chúng luôn.
Tìm cách tàng trữ vũ khí nóng nhằm mục đích chống trả lực lượng chức năng khi bị phát hiện. Cái đối tượng thì bây giờ nó trẻ hóa và khi mà cái đối tượng sử dụng cái ma túy tổng hợp thì nó có cái biểu hiện rất là manh động, và khi mà trong quá trình đấu tranh thì cũng gây rất nhiều khó khăn cho anh em trinh sát, để đảm bảo được cái an toàn cho lực lượng vây bắt thì cũng phải tính toán cái phương án rất là chắc chắn thì mới cho triển khai đấu tranh.
Diễn biến tình hình tội phạm hình sự ma túy có tàng trữ sử dụng vũ khí nóng.
Đã được lực lượng công an chủ động nhận diện, nắm tình hình.
Vì vậy, trong công tác đấu tranh bóc gỡ đã tính toán các phương án nhằm đảm bảo an toàn.
Cho lực lượng phá án và quần chúng nhân dân.
Đồng thời, tổ chức điều tra truy xét tận gốc các loại vũ khí này để có phương án ngăn chặn, phòng ngừa.
Sau nhiều tháng bị hoãn thì phiên tòa xét xử vụ án bé gái 8 tuổi bị bạo hành tử vong.
Đã được Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh ấn định mở lại vào ngày 25 tháng 11 tới đây.
Trước đó, sau khi có kết luận điều tra bổ sung, Viện Kiểm sát vẫn giữ nguyên quan điểm.
Truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái, bố cháu bé về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Tại phiên xử hồi tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh quyết định hoãn phiên xử.
Và trả hồ sơ điều tra bổ sung vụ án và giám định tỷ lệ tổn thương cơ thể của cháu bé.
Tuy nhiên thì phân viện khoa học hình sự đã từ chối việc thực hiện giám định theo nội dung trên.